Thưa quý vị và các bạn, cũng như nhiều người Việt Nam ở nước ngoài.
Ông David Lee, một người Mỹ gốc Việt, đã nhiều lần bày tỏ thiện cảm và trân trọng với sự phát triển của quê hương.
Cho dù vẫn còn không ít khó khăn vất vả, thẳng thắn góp ý để khắc phục những hiện tượng chưa được tốt hoặc tiêu cực.
Đồng thời, ông cũng đã nhiều lần thẳng thắn vạch rõ bản chất các phe nhóm chống cộng.
Phê phán hoạt động của một số vị linh mục ở Việt Nam thiếu thiện chí với quê hương, đất nước.
Sau đây là lược ghi của Vũ Quỳnh từ hai video clip có tiêu đề.
Những người chống cộng chưa bao giờ dám khen Việt Nam.
Và nói về linh mục Nguyễn.
Nam Phong và những người lợi dụng tôn giáo làm chính trị.
Mà ông David Lee mới công bố rộng rãi trên Internet đầu tháng 9 năm 2000.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.